Từ ngày 6 tháng 11 đến ngày 9 tháng 11, đoàn công tác của tỉnh Hải Dương sẽ thăm và tặng quà tại tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa.
Trong đó khởi công xây dựng công trình cây cầu dân sinh tại thôn Đồng Thạnh, xã Hòa Tân Đông, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên với trị giá 200 triệu đồng.
Tặng quà cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên quần đảo Trường Sa tại Lữ đoàn 146.
Tặng quà cho sĩ quan và thủy thủ tàu hộ vệ Đinh Tiên Hoàng, Lý Thái Tổ, Quang Trung và Trần Hưng Đạo thuộc Lữ đoàn 162.
Đây cũng là hoạt động nhân kỷ niệm 60 năm ngày kết nghĩa hai tỉnh Hải Dương và Phú Yên.